Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản gửi các sở ban ngành liên quan về việc tổ chức cách ly y tế tập trung có thu tiền ăn đối với một số trường hợp rời khỏi thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng từ ngày 5 tháng 4, kể cả người dân Đà Nẵng sinh sống, làm việc, học tập tại hai địa phương này.
Các cơ sở cách ly tập trung trên địa bàn thành phố Đà Nẵng quản lý sẽ thu phí ăn, sinh hoạt trong 14 ngày theo quy định hiện hành của chính phủ.
Các đơn vị tổ chức cách ly tại nhà, tại nơi cư trú, lưu trú, tạm trú đối với công dân rời khỏi thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh từ ngày mùng 1 đến mùng 4 tháng 4 và công dân đến từ những địa phương có trường hợp bệnh COVID-19 lây lan thứ phát tại cộng đồng đến thành phố Đà Nẵng.